Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đang có nguy cơ lây lan nhanh tại nhiều địa phương.
Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu cảng Hải Phòng đã tăng cường kiểm soát và nắm chắc tình hình.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền, vận động quân chúng chấp hành thực hiện nghiêm.
Công tác phòng chống dịch, tạo vành đai an toàn cho khu vực cửa khẩu cảng và biển.
Khu vực cảng Hải Phòng có chiều dài chính diện gần 43 km với 49 bến cảng lớn nhỏ.
Hai luồng tàu ra vào cảng, luồng hàng hải chủ yếu qua đường sông, đồng thời là luồng giao thông thủy nội địa.
Mỗi ngày có hàng trăm chuyến tàu ra vào vận chuyển hàng hóa tại các cảng.
Xác định nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 là quan trọng, cấp bách.
Cán bộ chiến sĩ biên phòng cửa khẩu cảng Hải Phòng chủ động thành lập các tổ công tác cơ động.
Kiểm tra giám sát người và phương tiện khi cập cảng nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Cán bộ, chiến sĩ biên phòng của cảng Hải Phòng đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn các đối tượng mà xuất nhập cảnh trái phép qua đường cảng biển Hải Phòng.
Bằng nhiều các biện pháp như là tuần tra kiểm soát, rồi thì giám sát các hoạt động các tàu thuyền đến.
Để mà sớm phát hiện những đối tượng mà trà trộn vào những tàu nước ngoài.
Để xuất nhập cảnh trái phép qua đường cảng biển Hải Phòng.
Các tổ công tác của đơn vị làm nhiệm vụ giám sát 24 trên 24 giờ.
Vừa yêu cầu tất cả các thuyền viên người lao động.
Trên các phương tiện thủy nội địa từ địa phương khác đến.
Neo đậu để bốc dỡ hàng hóa tại các khu vực cảng phải thực hiện khai báo y tế.
Đặc biệt không cho thuyền viên trên các phương tiện lên bờ.
Cũng như tiếp xúc với các thuyền viên trên các tàu đi từ nước ngoài về.
Tàu từ vùng dịch về sẽ không giải quyết đi bờ và không cho người không có nhiệm vụ xuống tàu.
Quyết tâm bảo vệ vững chắc, ngăn chặn triệt để dịch bệnh xâm nhập qua hoạt động cảng biển của thành phố.